Tại buổi tiếp, ông Jean Chrétien đã đề cập đến cuộc gặp gỡ lần trước với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại Quebec.
Ông Jean Chrétien cho biết ông đã tìm ra nguồn hỗ trợ Việt Nam trong việc phát triển các sân bay.
Với mô hình này sẽ giúp tăng cường khả năng tiếp cận tiến dụng cho doanh nghiệp Việt Nam đối với việc mở rộng sân bay.
Cho rằng Việt Nam đang thu hút rất đông khách du lịch quốc tế, ông Jean Chrétien bày tỏ các nhà đầu tư nước ngoài rất quan tâm đến Việt Nam.
Ghi nhận tình cảm của cựu Thủ tướng Canada dành cho Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cảm ơn ông đã quan tâm thúc đẩy bản ghi nhớ về gói hỗ trợ kỹ thuật về nghiên cứu quản lý sân bay.
Giữa các đối tác hai bên được ký kết trong chuyến thăm Canada dự hội nghị G7 mở rộng của Thủ tướng vào tháng 6 năm 2015.
Thủ tướng cũng mong ông Jean Chrétien tiếp tục quan tâm và hỗ trợ thúc đẩy quan hệ Việt Nam Canada, đặc biệt trong lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư.
Tiếp tục là cầu nối cho doanh nghiệp Canada quan tâm và đầu tư hiệu quả lâu dài tại Việt Nam.
Sáng ngày 11 tháng 7 theo giờ địa phương tại thủ đô Bắc Kinh, nhân chuyến thăm chính thức Trung Quốc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm.
Làm việc với Đại sứ quán Việt Nam tại Trung Quốc, gặp gỡ và nói chuyện với cán bộ nhân viên đại sứ quán và đại diện cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại Trung Quốc.
Phát biểu tại cuộc làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ.
Vui mừng đến thăm, gặp gỡ, trò chuyện với cán bộ, nhân viên đại sứ quán cùng đại diện cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại Trung Quốc.
Trong đó có các hội đoàn người Việt Nam và đông đảo lưu học sinh đang học tập tại Bắc Kinh.
Thông báo về mục đích chuyến thăm chính thức Trung Quốc của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh.
Chuyến thăm được thực hiện nhằm thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống, làm sâu sắc quan hệ đối tác, hợp tác chiến lược toàn diện với Trung Quốc và tăng cường hợp tác với nhân đại toàn quốc Trung Quốc.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội cũng đã thông báo về kết quả Hội nghị Trung ương 10 khóa 12 và kết quả kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 với nhiều cải tiến về phương pháp làm việc nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả hoạt động, được cử tri và nhân dân hoan nghênh đánh giá cao. Sáng cùng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Tiếp Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Viễn thông Trung Hưng, gọi tắt là ZTE Lý Tự Học và lãnh đạo Tập đoàn Công nghệ Data Tang Trương Tử Tân.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao sự hợp tác tốt đẹp giữa tập đoàn ZTE với các tập đoàn doanh nghiệp viễn thông của Việt Nam, đề nghị tiếp tục phối hợp trao đổi chặt chẽ với các đối tác để thúc đẩy hoạt động hợp tác mạnh mẽ hơn nữa, đặc biệt trong bối cảnh của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định thị trường thông tin viễn thông Việt Nam rất tiềm năng, nơi mà mọi người dân đều có điều kiện tiếp cận các thiết bị điện tử thông minh.
Tuy nhiên, Chủ tịch Quốc hội lưu ý, Nhà nước Việt Nam đã ban hành luật an toàn thông tin mạng, luật an ninh mạng, vì vậy các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực viễn thông phải tuân thủ pháp luật.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh đây không phải là vấn đề riêng của Việt Nam mà là vấn đề toàn cầu, do đó các doanh nghiệp trong hợp tác với các đối tác Việt Nam chú ý bảo đảm an toàn dữ liệu cho khách hàng bởi đây là cơ sở quan trọng để phát triển bền vững.
Trước đó, tối mùng 10 tháng 7, tại thủ đô Bắc Kinh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự chương trình nghệ thuật Nhịp cầu hữu nghị trong khuôn khổ hoạt động những ngày văn hóa Việt Nam tại Trung Quốc.
Chương trình như một lời chào thân thiết, thắm tình hữu nghị của lãnh đạo và nhân dân Việt Nam gửi đến lãnh đạo và nhân dân Trung Quốc, đúng vào dịp hai nước đang chuẩn bị chào đón những ngày lễ lớn của đất nước mình và cùng hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương đã tiếp đoàn đại biểu Đoàn Thanh niên Đảng Xã hội Chủ nghĩa Thống nhất Venezuela.
Đoàn do đồng chí Rodbesa Poleo, Bí thư thứ nhất Đoàn Thanh niên Đảng Xã hội Chủ nghĩa Thống nhất Venezuela, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Venezuela làm trưởng đoàn, sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu tại buổi tiếp, Trưởng ban Dân vận Trung ương Trương Thị Mai cho biết, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh là tổ chức thanh niên luôn gắn liền với quá trình đấu tranh, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của Việt Nam, được xem là lực lượng xung kích đi đầu trong phát triển kinh tế xã hội cũng như bảo đảm an ninh quốc phòng của đất nước.
Trưởng ban Dân vận Trung ương mong muốn chuyến thăm lần này sẽ trở thành cầu nối góp phần gắn kết củng cố quan hệ giữa tổ chức thanh niên hai nước, góp phần vào quan hệ giữa hai đảng, đưa hai đất nước có những bước phát triển thực sự vững mạnh.
Bí thư thứ nhất Đoàn Thanh niên Đảng Xã hội Chủ nghĩa Thống nhất Venezuela đánh giá cao tiềm năng và những đóng góp của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cũng như thế hệ trẻ Việt Nam.
Đồng chí Rod Besa Poleo cho rằng thế hệ trẻ sẽ là nhân tố quan trọng tiếp nối những thành quả của Đảng Cộng sản Việt Nam trong những năm qua.
Đồng chí Rotpesa Poleo mong muốn tổ chức đoàn thanh niên của hai nước sẽ có những hoạt động hợp tác, trao đổi kinh nghiệm hiệu quả trong chuyến thăm lần này cũng như trong giai đoạn tiếp theo.
Thưa quý vị, hôm nay Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh khóa 9 đã khai mạc kỳ họp thứ 15 để đánh giá kết quả đạt được trong 6 tháng đầu năm và triển khai phương hướng nhiệm vụ 6 tháng cuối năm.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là kỳ họp đầu tiên của thành phố được thực hiện không giấy. Các đại biểu tham dự kỳ họp phải sử dụng công nghệ thông tin trên điện thoại thông minh, iPhone hoặc iPad.
Phát biểu tại kỳ họp, đồng chí Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân cho rằng, trong 6 tháng đầu năm, kinh tế xã hội của thành phố vẫn có bước tăng trưởng khá, đạt 7,2.
Thu ngân sách đạt 193.000 tỷ đồng, kim ngạch xuất khẩu đạt 19,3 tỷ đô la Mỹ, thu hút vốn đầu tư nước ngoài đạt 3,2 tỷ đô la Mỹ và thành lập mới 21.800 doanh nghiệp.
Tuy vậy, đồng chí Bí thư Thành ủy cũng cho rằng trong 4 ngành kinh tế chủ lực của thành phố tăng trưởng chậm lại so với cùng kỳ, tình trạng xây dựng không phép và sai phép diễn biến phức tạp.
Một số dự án treo làm ảnh hưởng đến đời sống của người dân, tình trạng ủng tắc giao thông vẫn không có chiều hướng giảm.
Đồng chí yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố cần tập trung để khắc phục những tồn tại và yếu kém trên, quyết tâm phấn đấu hoàn thành tốt các chỉ tiêu đã đề ra trong 6 tháng cuối năm.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Tổng điều tra dân số và nhà ở Trung ương đã tổ chức hội nghị công bố kết quả sơ bộ Tổng điều tra dân số và nhà ở năm 2019.
Kết quả cho thấy là Việt Nam là quốc gia đông dân thứ 15 trên thế giới và thứ ba.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo Tổng điều tra dân số và nhà ở Trung ương đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Tính đến giờ ngày 1 tháng 4 năm 2019, tổng dân số của Việt Nam là 96.208.984 người.
Với kết quả này, Việt Nam là quốc gia đông dân thứ 15 trên thế giới và thứ ba trong khu vực Đông Nam Á.
Như vậy, sau 10 năm kể từ năm 2009 đến nay.
Dân số Việt Nam tăng thêm 10,4 triệu người.
Cùng với đó là quá trình đô thị hóa diễn ra nhanh và rộng khắp tại nhiều địa phương.
Cũng tác động đến sự gia tăng dân số ở khu vực thành thị, nhất là các thành phố lớn.
Cái bức tranh về cái tốc độ đô thị hóa và cái dân số sống ở thành thị.
Nó phản ánh khá xác thực cái bức tranh về dân số và nhà ở của Việt Nam của chúng ta trong 10 năm qua.
Cái thông tin này để ngụ ý cho chính sách của chúng ta là cần phải đẩy mạnh hơn nữa.
Cái quá trình cơ cấu lại cái lao động, cơ cấu lại dân cư ở thành thị.
Từ đó có giải pháp, có cái chính sách và có những cái hỗ trợ kịp thời.
Để đẩy nhanh cái quá trình đô thị hóa và đặc biệt là những người dân sống ở khu vực đô thị.
Thông điệp của cái cuộc tổng điều tra dân số năm nay là một cuộc tổng điều tra dân số.
Vì một cái mục tiêu là không để ai bỏ lại phía sau.
Rồi đấy tới đây cái ban chỉ đạo sẽ có những cái phân tích đánh giá rất là cụ thể.
Không chỉ là quy mô cả về cơ cấu và đặc biệt.
Là liên quan đến những cái chính sách về dân số gắn với phát triển.
Và những vấn đề liên quan đến nhà ở cho những người mà có thu nhập thấp.
Những người mà có cái hoàn cảnh khó khăn và những người yếu thế.
Đặc biệt là những người mà có công, những gia đình chính sách.
Kết quả tổng điều tra dân số và nhà ở trung ương là nguồn thông tin dữ liệu hết sức quan trọng.
Và cung cấp rất kịp thời cho các tiểu ban xây dựng văn kiện để trình Đại hội Đảng lần thứ 13.
Trong việc xác định chiến lược phát triển kinh tế xã hội đến năm hai nghìn ba mươi.
Là mốc kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và tầm nhìn đến năm 2045, kỷ niệm 100 năm thành lập nước.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức lễ meeting kỷ niệm Ngày Dân số Thế giới 11 tháng 7.
Với chủ đề Việt Nam 25 năm thực hiện chương trình hành động Hội nghị quốc tế về dân số và phát triển.
Tới dự lễ meeting có đồng chí Uông Chu Lưu, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Tại buổi lễ, lãnh đạo ngành y tế nhấn mạnh, với việc điều chỉnh chính sách phù hợp.
Dân số nước ta sẽ tiếp tục có những thay đổi về nhân khẩu học theo hướng tích cực.
Cả về quy mô, chất lượng dân số, đặc biệt có những thay đổi mạnh về cơ cấu dân số và phân bố dân cư.
Tạo ra những tiền đề thuận lợi để phát triển kinh tế xã hội của đất nước ta nhanh và bền vững.
Trong thời gian tới, các giải pháp tổng thể và toàn diện sẽ được đẩy mạnh.
Nhằm duy trì hiệu quả mức sinh thay thế, giảm thiểu mất cân bằng giới tính khi sinh.
Phát huy lợi thế cơ cấu dân số vàng.
Chủ động thích ứng với quá trình già hóa dân số, điều chỉnh phân bố dân số hợp lý.
Và nâng cao chất lượng dân số, chất lượng cuộc sống của nhân dân.
Bảo đảm cho sự phát triển nhanh và bền vững của đất nước đến năm 2030. Tiếp theo chương trình, Lai Châu tập trung khắc phục các tuyến giao thông bị sạt lở do mưa lũ.
Giá cá tra xuống thấp kỷ lục trong vòng 10 năm qua.
Thưa quý vị, mưa lớn kéo dài từ ngày mùng 10 tháng 7 đã khiến cho một số tuyến đường ở Lai Châu.
Bị sạt lở gây ách tắc giao thông. Các tuyến quốc lộ 12, 4H, 4D bị sạt lở nghiêm trọng.
Và hiện tại thì tỉnh Lai Châu đang huy động một số vật tư vật liệu để khắc phục những điểm sạt lở này.
Và sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ sáng nay 11 tháng 7.
Km 81+25, quốc lộ 4D, địa phận xã Sơn Bình, huyện Tam Đường bị sạt lở ta luy dương gây tắc đường.
Khối lượng đất sạt lở khoảng 6 mét khối.
Các lực lượng chức năng địa phương đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để chỉ đạo công tác khắc phục.
Và đến trưa nay đã thông tạm cắt tuyến quốc lộ 12 4D.
Hiện nay thì chúng tôi tập trung máy móc thiết bị để thông tuyến đã.
Thông tuyến để cho các phương tiện qua lại.
Bên cạnh đó thì chúng tôi chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông.
Với kết hợp cảnh sát giao thông là phân luồng.
Phân luồng đi theo từng chiều một.
Và chúng tôi sẽ cho cảnh giới, sẽ cho cảnh giới.
Và nghiên cứu xem xét toàn bộ những cái vị trí mà tiếp tục nguy cơ này.
Để chúng tôi có những cảnh báo để không cho phương tiện qua lại trong lúc mà nguy cơ.
Và chúng tôi tiếp tục cho máy thực hiện tiếp cái vị trí này để đảm bảo an toàn giao thông.
Do tiếp tục có mưa và mưa lớn trên địa bàn.
Nên ngành giao thông đã huy động toàn bộ máy móc nhân lực.
Thực hiện giải pháp thi công hiệu quả nhanh nhất để tiến hành thông tuyến.
Đồng thời tổ chức rà soát toàn bộ các tuyến giao thông trên địa bàn.
Để xác định những điểm sung yếu, bố trí máy móc trực 24 trên 24 giờ.
Hiện ngành đã huy động một số vật tư, vật liệu như đá hộc, dọ thép.
Thậm chí cả vật liệu nổ, xăng dầu phục vụ cho máy móc tại đây.
Để khắc phục ngay những điểm sạt lở.
Thế là chắc là trời đời một ngày đấy mới đi được. Thế là nhà nước mới quan tâm, là nhà nước mới cho hai máy xúc là số đi là chắc là chở hơn một tiếng rồi, gần 2 tiếng rồi. Trên quốc lộ 4H từ Pa Tần đi Mường Tè.
Một điểm sạt lớn lên đến hàng nghìn mét khối đất đá tại km 336 + 900 cũng đã gây chia cắt giao thông.
Tại quốc lộ 12 nối tỉnh Lai Châu với tỉnh Điện Biên cũng xuất hiện hai điểm sạt lở tại km 32 và 46.
Với khối lượng hàng nghìn mét khối đất đá.
Tắc đường tạm thời.
Riêng điểm sạt lở quốc lộ 4H, đơn vị thi công đang gặp nhiều khó khăn trong công tác khắc phục.
Khi trên địa bàn vẫn tiếp tục có mưa và đất đá vẫn tiếp tục sạt xuống.
Ngành giao thông Lai Châu cảnh báo người dân nên tránh đi lại trong trời mưa to.
Những đoạn đường có đá rơi nhằm tránh những rủi ro đáng tiếc do mưa lũ.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum đã phê duyệt chủ trương đầu tư dự án khẩn cấp di rời tái định cư.
Cho các hộ dân tại ba xã là Tê Xăng, Tumorong, Đắc Rơ Ông và trụ sở xã Tumorong, huyện Tumorong.
Bị ảnh hưởng bởi mùa mưa bão năm 2018 với tổng kinh phí gần 70 tỷ đồng.
Dự án sẽ được thực hiện tại 3 điểm tái định cư, gồm khu tái định cư cho 42 hộ dân tại xã Tumorong.
Với tổng diện tích khoảng 4,7 hectare, diện tích san ủi mặt bằng là 0,63 hectare.
Khu tái định cư cho 139 hộ thôn Tu Thó, xã Tê Xăng với tổng diện tích khoảng 17,9 hectare.
Diện tích san ủi mặt bằng là hơn 2 hectare và khu tái định cư cho 19 hộ dân tại xã Đắc Rơ Ông.
Theo hình thức xen canh. Trước đó do ảnh hưởng của mưa bão năm 2018, tại huyện Tumorong đã sập.
Và hư hỏng 205 căn nhà, 15 công trình thủy lợi, 22 tuyến đường giao thông, cầu cống bị hư hỏng.
Trường bị sập và tốc mái, hàng trăm gia súc và hoa màu bị nước lũ cuốn trôi.
Ảnh hưởng đến hàng trăm hộ dân, ước tính thiệt hại khoảng 80 tỷ đồng.
Theo như Hiệp hội Cá tra Việt Nam thì sau 2 năm qua, giá cá tra duy trì ở mức cao từ 35 đến 37 nghìn đồng một kg.
Tuy nhiên là gần đây thì giá cá tra ở các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục giảm mạnh, trong khi tiêu thụ lại chậm.
Vì thế nguy cơ tồn kho ngày càng tăng cao.
Hiện tại các nhà máy thu mua cá tra chỉ còn 19 20 đồng một kg, thấp nhất trong khoảng 10 năm qua.
Với giá này thì người nuôi chịu lỗ từ 3.000 đến 5.000 đồng một kg.
Nguyên do là nhiều nơi tăng diện tích.
Làm sản lượng cá tra tăng cao.
Trong khi đó, thì thị trường xuất khẩu gặp khó khăn.
Đặc biệt là thị trường Trung Quốc và Mỹ giảm liên tục.
Giải pháp cấp bách là các địa phương cần nhanh chóng thống kê diện tích nuôi, sản lượng cá để có giải pháp hỗ trợ tiêu thụ.
Các ngành chức năng cần đẩy mạnh xúc tiến thương mại, mở rộng thị trường tiêu thụ.
Nghiên cứu chính sách tín dụng hỗ trợ doanh nghiệp tăng cường mua cá, giảm thiệt hại cho nông dân.
Hôm nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tiếp tục triển khai các giải pháp tổng hợp phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Trong bối cảnh bệnh dịch đã lan gần hết các tỉnh thành trên cả nước.
Đến nay, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại gần 5.500 xã thuộc 513 huyện của 62 tỉnh, thành phố.
Tổng số lợn mắc bệnh tiêu hủy là hơn 3.300.000 con, chiếm khoảng 11% tổng đàn lợn cả nước.
Trong đó thiệt hại chủ yếu là ở các hộ.
Nhỏ lẻ, ảnh hưởng đến sinh kế của người chăn nuôi.
Để giảm thiểu tác động từ bệnh dịch tả lợn châu Phi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã triển khai các biện pháp căn cơ nhất.
Trong đó tập trung vào các giải pháp thực hiện an toàn sinh học.

Bộ cũng khuyến cáo nơi nào thực sự an toàn mới tái đàn để tránh cho người dân tiếp tục bị thiệt hại.
Hôm nay, Ban Tổ chức Trung ương đã trao quyết định của Thủ tướng Chính phủ về việc điều động bổ nhiệm ông Lê Anh Tuấn.
Phó Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa, giữ chức Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Theo quyết định số 836 QĐ-TTg của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, ông Lê Anh Tuấn, tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Được điều động và bổ nhiệm làm Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải kể từ ngày 5 tháng 7 năm 2000.
Ông Lê Anh Tuấn sinh năm 1965 tại huyện Chương Mỹ, Hà Nội, có trình độ chuyên môn thạc sĩ quản trị kinh doanh.
Trước khi được luân chuyển bổ nhiệm giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa năm 2000.
Ông Lê Anh Tuấn đã từng giữ các chức vụ Vụ trưởng, trưởng ban quản lý đầu tư các dự án đối tác công tư PPP.
Phó Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Đầu tư, Tổng Giám đốc Ban Quản lý Dự án 2 của Bộ Giao thông Vận tải.
Thưa quý vị, tuyến đường Hồ Chí Minh đoạn qua địa bàn tỉnh Quảng Bình dài gần 180 km, đi qua 5 huyện và một thành phố.
Từ khi đi vào hoạt động đến nay, tuyến đường xuyên Việt thứ hai này không chỉ tạo thuận lợi cho kết nối giao thông.
Mà còn góp phần tích cực vào việc phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tuy nhiên là do quy định phạm vi hành lang của đường Hồ Chí Minh khá rộng.
Trong khi nhà nước chưa có điều kiện để đền bù giải tỏa.
Nên đời sống của hàng trăm hộ dân sinh sống trong phạm vi cắm mốc gặp rất nhiều khó khăn.
Đây là căn nhà của gia đình ông Trần Đình Chiến, trú tại phường Đồng Sơn, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Mặc dù ngôi nhà đã xuống cấp từ nhiều năm nay, gia đình rất muốn làm lại nhà để bảo đảm an toàn và ổn định đời sống.
Tuy nhiên do mảnh đất gia đình ông Chiến.
Sinh sống đã hơn 30 năm nay đang vướng vào hành lang đường Hồ Chí Minh.
Nên việc làm lại ngôi nhà của gia đình ông không thực hiện được. Từ khi có đường Hồ Chí Minh thì nó ảnh hưởng đến cuộc sống của chúng tôi. Một là phạm vi hành lang là chúng tôi không thể làm gì được, muốn xây dựng cũng không xây dựng được. Thứ hai nữa là trong thời gian thì nhà cửa chúng tôi làm lâu đã xuống cấp, sửa chữa.
Cũng không được. Cũng như gia đình ông Chiến, hàng trăm hộ dân sống ven đường Hồ Chí Minh.
Thuộc phường Đồng Sơn cũng gặp nhiều khó khăn, vướng mắc khi không thể xây dựng nhà ở.
Hoặc mở cơ sở sản xuất kinh doanh cũng như thực hiện các dịch vụ liên quan đến đất đai.
Gia đình tôi ở đây năm 1986, trên đất này thì chúng tôi đã có bìa đỏ.
Và cái thời gian đó thì chúng tôi cũng chưa được làm nhà, rất là tạm bợ.
nhưng đến khi đến hồ chí minh chúng tôi đã có bia đỏ

Và bây giờ rất là khó khăn cho đời sống gia đình, vướng cái hành lang.
Mà không phải gia đình tôi mà rất nhiều gia đình ảnh hưởng đến đời sống nhân sinh.
Tôi cũng mong muốn là các cấp các ngành nên có một cái phương án nào đó để tháo gỡ.
Tạo mọi cái điều kiện thuận lợi nhất cho người dân trong cái việc sử dụng đất.
Rồi là ổn định cuộc sống.
Theo Chi cục Quản lý Đường bộ 24, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đường Hồ Chí Minh được quy hoạch.
Thành đường có 4 đến 6 làn xe.
Tháng 6 năm 2016, đơn vị quản lý tuyến đường đã cắm mốc giới hành lang đường.
Với chiều rộng 28,2 m tính từ mép ngoài của công trình đường bộ.
Trong khi nhà nước chưa có điều kiện để đền bù giải tỏa hành lang.
Nên đời sống của hàng trăm hộ dân sinh sống trong phạm vi cắm mốc gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy, chính phủ, các bộ ngành liên quan.
Cần có những giải pháp cụ thể để tháo gỡ vướng mắc để người dân an cư, ổn định cuộc sống. Sáng nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Nguyễn Kim Hưng, tức Hưng Kính, về tội cưỡng đoạt tài sản trong.

Cho biết một tàu cá của ngư dân Lý Sơn vừa cứu được 32 ngư dân người nước ngoài đang bị trôi trên vùng biển Trường Sa. Theo đó, vào sáng ngày 11 tháng 7, tàu cá QNG 961609 TS của ngư dân Bùi Văn Phải ở xã An Hải, huyện Lý Sơn, trên đường đi khai thác thủy sản ở vùng biển Trường Sa.
Thì phát hiện 32 ngư dân người nước ngoài đang thả trôi trên biển.
Sau khi nhận được tín hiệu cứu hộ cứu nạn, tàu cá QNG 961609 TS đã tiếp cận.
Và đưa toàn bộ 32 người lên tàu.
Dự kiến vào ngày 13 tháng 7 tới đây, tàu cá sẽ về đến cảng Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi.
Thưa quý vị, sáng nay một vụ cháy lớn đã xảy ra tại ký túc xá trường Cao đẳng Kỹ thuật Cao Thắng.
Nằm cạnh Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình Tp Hcm khiến nhiều người dân và bệnh nhân phải di tản.
Theo các nhân chứng cho biết, khoảng hơn 10 giờ sáng nay, khói lửa bất ngờ bùng lên dữ dội.
Tại tầng 4 ký túc xá trường cao đẳng kỹ thuật Cao Thắng nằm trên đường Trần Hưng Đạo.
Quận 5, tp hcm.
Lửa nhanh chóng ảnh hưởng lên các tầng trên và có nguy cơ lan rộng.
Đặc biệt bên cạnh ký túc xá là bệnh viện chấn thương chỉnh hình.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm đã điều động 13 xe chuyên dụng của nhiều đơn vị.
Và gần 80 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy từ nhiều hướng.
Đồng thời triển khai công tác cứu nạn cứu hộ, giải cứu 28 người xuống đất an toàn.
Theo cảnh sát, diện tích cháy chỉ có 14 m hai tại một căn phòng ở tầng 4.
Vật liệu cháy là đồ đạc sinh hoạt, khói lửa gây cháy xém một căn phòng ở tầng trên.
Vụ hỏa hoạn được dập tắt sau gần 30 phút, hiện nguyên nhân và thiệt hại đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Theo báo cáo của Thanh tra Bộ Tài nguyên và Môi trường, trong 6 tháng đầu năm đã nhận được hơn 1.700 lượt đơn khiếu nại tố cáo.
Đặc biệt trong đó có tới 1.684 đơn thuộc lĩnh vực đất đai, chiếm tới gần 96% tổng số đơn thư.
Ngoài ra còn có 48 đơn thuộc lĩnh vực môi trường, 24 đơn thuộc lĩnh vực khoáng sản.
Sáu tháng qua, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tiếp 173 lượt người đến khiếu nại tố cáo.
Nội dung khiếu nại chủ yếu liên quan đến việc thu hồi, bồi thường, hỗ trợ về đất.
Cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và một số trường hợp tố cáo sai phạm của chính quyền địa phương trong quản lý đất đai.

Trữ Liên bang Mỹ nghiên cứu tác động từ đồng tiền số Libra của Facebook.
Căng thẳng giữa Mỹ và Iran về vấn đề hạt nhân tiếp tục gia tăng.
Mới đây, tại phiên họp đặc biệt của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế tại Áo.
Hai bên đã tranh cãi gay gắt về giới hạn mà Tehran cần phải tuân thủ.
Trước đó thì vào ngày 3 tháng 7, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã gửi thông điệp cứng rắn với Iran.
Nhằm đáp lại những tuyên bố có tính chất đe dọa mà Tổng thống Iran Hassan Rouhani đưa ra trước đó không lâu.
Về việc tăng cấp làm dầu urani.
Tại phiên họp, đại sứ Mỹ tại các tổ chức quốc tế ở Viên Jackie Wolcott cho rằng.
Iran đang theo đuổi hành vi tống tiền hạt nhân.
Khi Tehran thông báo sẽ không tuân thủ những giới hạn chừng nào các bên còn lại trong thỏa thuận.
Có các hành động mạnh mẽ hơn để giảm thiểu tác động từ các biện pháp trừng phạt của Mỹ nhằm vào Iran.
Đáp trả, người đồng cấp Iran ông Kazem Gharib Abadi lên án cách hành xử của Mỹ.
Khi áp đặt trừng phạt Iran và khẳng định nước này vẫn tuân thủ các nguyên tắc.
Vấn đề làm giàu urani không vi phạm hiệp ước cấm phổ biến vũ khí hạt nhân.
Bất cứ nước thành viên nào, trong đó có Iran, đều có quyền làm giàu và sở hữu urani.
Dưới sự kiểm soát của IAEA.
Chúng tôi đang làm điều đó một cách minh bạch và không có gì phải giấu giếm.
Chia sẻ quan điểm, đại sứ Nga Mikhail Ulyanov tuyên bố sau cuộc họp rằng.
Mỹ đã bị cô lập về vấn đề hạt nhân Iran khi bản thân Washington từng cho rằng.
Đây là một thỏa thuận tồi.
Và những tuyên bố của Mỹ tại cuộc họp này lại cho thấy Washington.
Đã nhận ra tầm quan trọng của nó.
Thưa quý vị, bão lớn liên tiếp ập tới miền Bắc của Hy Lạp từ tối qua.
khiến ít nhất là 6 du khách nước ngoài bị thiệt mạng.
Hàng chục người khác bị thương.
Và con số nạn nhân có lẽ không chỉ dừng lại ở đó.
Cơn bão đổ bộ vào khu vực miền Bắc Hy Lạp từ tối mùng 10 tháng 7 theo giờ địa phương.
Mang theo mưa lớn và gió mạnh.
Theo cảnh sát Hy Lạp, các nạn nhân gồm hai công dân Séc, hai người Nga.
Và một phụ nữ Rumani thiệt mạng trong ba vụ tai nạn khác nhau do ảnh hưởng của bão.
Cơn bão cuốn bay nhiều phương tiện trên đường phố.
Khiến cây cối bật gốc làm hư hại nhiều tòa nhà.
Hiện nhiều khu vực ở quần đảo du lịch nổi tiếng Khakidiki đang bị mất điện.
Trong khi nhiều tuyến đường bị phong tỏa.
Chính quyền Khalkidiki đã ban bố tình trạng khẩn cấp và tiến hành nhiều biện pháp cứu hộ người dân.
Lực lượng cứu hỏa cho biết đã cứu ít nhất 30 người.
Trong khi khoảng 60 đến 70 người đang được điều trị tại các trung tâm y tế.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa yêu cầu mở cuộc điều tra về kế hoạch của Pháp.
Đánh thuế dịch vụ kỹ thuật số nhằm vào các công ty.
Công nghệ. Nếu được áp dụng, các công ty công nghệ của Mỹ sẽ là đối tượng chịu tổn thất nhiều nhất.
Cuộc điều tra này được cho là sẽ dẫn tới việc Mỹ có những biện pháp đáp trả thương mại đối với các đối tác.
Mỹ thông báo mở cuộc điều tra sau khi Bộ Tài chính Pháp hồi tháng 3 công bố kế hoạch đánh thuế dịch vụ kỹ thuật số.
Ở mức 3% tổng doanh thu hàng năm tại Pháp của các công ty cung cấp dịch vụ kỹ thuật số.
Quy định này chỉ áp dụng với các công ty công nghệ lớn nhất.
Thượng viện Pháp dự kiến thông qua kế hoạch này trong ngày 11 tháng 7.
Nếu thực hiện kế hoạch trên.
Nguồn thu ngân sách của Pháp có thể được bổ sung thêm 500 triệu euro một năm.
Kế hoạch thuế này được cho là sẽ ảnh hưởng tới khoảng 30 doanh nghiệp.
Chủ yếu là các công ty Mỹ như Google, Apple, Facebook hay Amazon.
Ngoài ra còn có cả các công ty của Trung Quốc, Đức và Tây Ban Nha.
Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã thiết lập một nhóm làm việc.
Theo đó sẽ phối hợp với các cơ quan chính phủ và những ngân hàng trung ương khác.
Để xem xét tác động của đồng tiền số Libra sắp ra mắt của Facebook.
Phát biểu trong phiên điều trần tại Ủy ban Dịch vụ.
Tài chính Hạ viện Mỹ, Chủ tịch Ủy ban ông Jerome Powell cho biết.
Fed ủng hộ việc đổi mới một cách có trách nhiệm trong ngành dịch vụ tài chính.
Với điều kiện các rủi ro liên quan phải được xác định và kiểm soát một cách phù hợp.
Theo ông Powell, việc xem xét tác động của đồng tiền số cần phải kiên nhẫn và thận trọng.
Chứ không phải là một cuộc chạy nước rút để thực hiện.
Thưa quý vị, Bệnh viện Cleveland ở bang Ohio của Mỹ cho biết.
Họ vừa tiến hành đỡ đẻ cho một em bé sơ sinh đầu tiên ở Mỹ.
Chào đời từ tử cung của người đã mất được hiến tặng. Và đây cũng là thông tin cuối cùng của chương trình Thời sự tối nay. Người mẹ sinh ra em bé là một trong ba phụ nữ được cấy ghép tử cung và là người đầu tiên sinh con. Bác sĩ phẫu thuật cho biết việc cấy ghép tử cung.